Ngày 7 tháng 12 tại nhà máy xử lý rác thải thuộc Công ty Cổ phần Công nghệ Môi trường Tây Ninh.
Thuộc ấp Tân Lợi, xã Tân Hưng, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Tây Ninh đã tiêu hủy gần 584.000.
Bao thuốc lá nhập lậu, thuốc lá giả các loại. Đây là số hàng hóa nhập lậu, hàng giả bị bắt giữ.
Từ đầu năm đến nay, chỉ trong tháng 11 và đầu tháng 12 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Ra quyết định xử phạt gần 30 đối tượng buôn bán, vận chuyển thuốc lá nhập lậu với tổng số tiền phạt.
Trên 3 tỷ đồng. Số lượng tang vật nhập lậu bị tịch thu là hơn 100.000 bao thuốc lá các loại.